Cập nhật những tình tiết mới nhất về vụ việc thương tâm 4 người tử vong tại gia đình ông Nguyễn Tiến Sản, 49 tuổi.
Tại thôn Lai Hạ, xã Hùng An, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Có ý kiến cho rằng chắc chắn những người tử vong ở Hưng Yên là bị trúng độc.
Cụ thể, trao đổi về sự việc đau lòng trên, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh.
Viện Công nghệ Sinh học và Thực phẩm Đại học Bách khoa Hà Nội cho biết.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng mấy ngày qua, ông cũng theo dõi sự việc trên.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh, sự việc trên rất phức tạp bởi chính người ăn cùng mâm cơm cùng bữa.
Cùng chỗ mà 4 người tử vong, còn 5 người khác thì bình thường.
Nếu như trong bữa ăn mà có thực phẩm nhiễm độc thì có thể do sức khỏe của mỗi người khác nhau.
Mà người bị nặng tử vong, còn người nhẹ sẽ có triệu chứng bình thường và qua khỏi.
Tuy nhiên, trong sự việc tại Hưng Yên lại không có hiện tượng như ngộ độc thức ăn bình thường.
Bởi chỉ có 4 người có biểu hiện nhiễm độc và tử vong trong thời gian rất ngắn.
Còn 5 người khác thì lại bình thường.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh khẳng định, chắc chắn những người tử vong ở Hưng Yên là bị trúng độc.
Tuy nhiên trúng độc từ đâu, chất độc gì thì phải chờ kết luận từ cơ quan chức năng.
Vị phó giáo sư tiến sĩ đưa ra hai khả năng bị trúng độc là do quá trình bảo quản thức ăn gây ra.
Hoặc chế biến không an toàn cũng có thể gây ra hiện tượng tử vong.
Tuy nhiên nếu bị nhiễm độc do độc tố từ thức ăn thì mọi người ăn cùng đều bị.
Còn loại nhiễm độc thứ hai.
Là do bị người khác bỏ độc vào thì trong trường hợp này công an đang điều tra.
Làm rõ và không ngoại trừ khả năng gia đình đang bị đầu độc.
Nhưng nếu xét về mặt mâu thuẫn trong cuộc sống thì khả năng bị đầu độc là khó xảy ra.
Bởi gia đình nạn nhân là gia đình chân chất và bữa cơm trưa chỉ là ngẫu nhiên.
Chứ không phải là có sự chuẩn bị từ trước và không có người lạ mặt đến.
Thức ăn chỉ là những loại bình thường hàng ngày, không có gì độc đáo hay là sơn hào hải vị.
Trong trường hợp này.
Nếu nghi ngờ bị hạ độc, tôi cho rằng không có căn cứ lắm, bởi nếu hạ độc thì người thực hiện.
Phải đạt được mục đích như trả thù hoặc gia đình bị hại độc là những người quyền quý làm ăn lớn.
Còn đây, gia đình hoàn toàn bình thường, nếu ra tay hạ độc để triệt hạ nhau.
Thì sẽ không có cơ sở để hạ độc.
Đây là một vấn đề khá phức tạp và tôi cũng có suy nghĩ vì sao lại bị độc.
Còn việc 4 người tử vong trúng độc là điều chắc chắn, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh nhận định.
Vị phó giáo sư tiến sĩ cho biết thêm, có thể trong bữa ăn không bị độc từ yếu tố bảo quản thức ăn.
Mà do nhiễm vào từ quá trình trồng cây, chế biến hoặc thuốc trừ sâu có trong rau củ.
Trong trường hợp này thì lượng độc nhiễm vào thực phẩm sẽ không thể đến mức độ gây ra cái chết cho bốn nạn nhân.
Bởi chỉ có thể bỏ trực tiếp thuốc trừ sâu vào thức ăn thì mới có thể gây ra cái chết cho bốn người.
Trong sự việc trên có thể thấy lượng độc rất cao nên các nạn nhân đã tử vong nhanh và nhiều.
Sự việc là rất đau thương và có thể là khủng khiếp, nên Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã vào cuộc để điều tra.
Làm rõ nguyên nhân cái chết của các nạn nhân và tìm ra chất độc, vì sao các nạn nhân lại trúng độc.
Vị phó giáo sư tiến sĩ mong muốn cơ quan chức năng cần sớm có kết quả điều tra để tránh gây hoang mang trong dư luận.
Tôi cho rằng đây không phải là sự nhiễm độc ngẫu nhiên do thực phẩm bị nhiễm độc.
Sự việc này chắc chắn công an sẽ làm đến nơi đến chốn và sẽ có kết luận cuối cùng.
Nếu trong trường hợp bị độc do người khác sát hại.
Thì người gây án phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Còn trong trường hợp bị độc do thực phẩm thì cơ quan chức năng cần phải cảnh báo về nguồn an toàn thực phẩm tại địa phương.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Mọi việc đều có thể xảy ra nên kết luận cuối cùng cần chờ kết luận từ phía công an.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh nói.
Kể về bữa cơm trưa ngày 26 tháng 12, bà Tê vợ ông Sẵn khẳng định bữa cơm trưa 26 tháng 12 có tổng cộng 9 người.
5 người lớn và 4 trẻ em đều ngồi ăn.
Tuy nhiên có hai cháu bé đều 3 tuổi, con của chị Tình và chị Tươi, thỉnh thoảng chạy ra ngoài sân chơi và ăn ít hơn mọi người.
Bà Tê buồn bã cho biết, vào sáng ngày 26 tháng 12, do là ngày nghỉ nên bà đi mua sạc pin điện thoại.
Thì gặp con gái lớn lấy chồng ở xã Ngọc Thanh là chị Nguyễn Thị Tươi đang đi chợ cùng hai con.
Sau đó hai mẹ con đứng nói chuyện và bà Tê bảo con gái cùng cháu về nhà ăn cơm.
Trưa hôm đó, anh NVG là chồng của chị Tươi.
Cũng không đến ăn cơm vì đi làm giúp người thân ở tỉnh Thái Bình.
Khi hay tin con mất, anh Dê đến bệnh viện Nhi Hưng Yên để đưa con về.
Và sau đó lo cho các thủ tục tang lễ, sau đó anh Dê tới bệnh viện tại Hà Nội với vợ.
Vào chiều ngày 28 tháng 12, sau khi đưa thi thể vợ về gia đình thì đến tối cùng ngày.
Mọi người phát hiện anh Dê hôn mê sâu nên nhanh chóng đưa đến Hà Nội để cấp cứu điều trị.
Cháu Dê thường ngày không đi làm, vẫn sang nhà tôi chơi bình thường.
Không có vấn đề gì xảy ra. Từ hôm 26 tháng 12 xảy ra chuyện, cháu phải chạy đi chạy lại cho vợ con.
Giờ lại nằm viện, tôi không rõ sức khỏe cháu ra sao nữa, bà Tê kể về người con rể đầu.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Hưng Yên, vào trưa 26 tháng 12, tại gia đình ông Nguyễn Tiến Sản.
Tuổi ở thôn Lai Hạ, xã Hùng An, huyện Kim Đông tổ chức ăn cơm trưa với các con cháu.
Sau đó xảy ra vụ việc đau lòng, hai người con gái và hai người cháu ngoại của ông Sản tử vong.
Trong bữa cơm của gia đình ông Sản có 9 người, gồm vợ chồng ông Sản và hai gia đình người con gái là Nguyễn Thị Tươi, 27 tuổi.
Hai người con chị Tươi là cháu Nguyễn Văn HN, 8 tuổi và cháu NTR, 3 tuổi, trú ở xã Ngọc Thanh, huyện Kim Động.
Và chị Nguyễn Thị Tình, 25 tuổi, cùng chồng là PVV, 26 tuổi, hai con là PTAB 4 tuổi và PGR 3 tuổi, trú tại xã Đồng Thanh, huyện Kim Động.
Tất cả mọi người ngồi chung một mâm, trong bữa cơm các cháu nhỏ thỉnh thoảng chạy đi chơi.
Sau 30 phút ăn, bé N 9 tuổi con trai chị Tươi bị nôn, đau tức ngực, chân tay run, có biểu hiện sốc phản vệ và cứng đơ người.
Chị Tươi không giữ được bình tĩnh, chỉ khóc và hét lớn.
Người thân xoa dầu cho bé trai rồi chuyển đi bệnh viện Nhi Hưng Yên cấp cứu. Sau đó cháu tỉnh táo hơn một chút nhưng vẫn tiếp tục kêu đau.
Năm phút sau khi bé N đi bệnh viện thì bé B 5 tuổi con chị Tình cũng bị.
Đau cổ, được đưa xuống Bệnh viện Nhi Hưng Yên cùng cấp cứu.
Tuy nhiên vào tối ngày 26 tháng 12, hai đứa trẻ cùng tử vong, gia đình từ chối giám định pháp y và tổ chức an táng cho các cháu.
Vào ngày 27 tháng 12, chị Tươi và chị Tình cũng xuất hiện triệu chứng đau bụng, buồn nôn và được đi cấp cứu tích cực tại bệnh viện ở Hà Nội.
Đến chiều ngày 28 tháng 12, chị Tươi qua đời, trưa 29 tháng 12, chị Tình cũng không qua khỏi.
Thi thể chị Tươi đã được cơ quan công an tỉnh Hưng Yên và Bộ Công an tiến hành khám nghiệm pháp y.
Bà Thắm bật khóc nói, bình thường cuối tuần con cháu cứ tập trung về nhà tôi quây quần ăn cơm có làm sao đâu.
Con cháu tíu tít vui vẻ, giờ lại xảy ra sự việc như thế này, tôi biết sống thế nào?
Bà Thắm mong muốn cơ quan chức năng sớm làm rõ nguyên nhân sự việc.
Khi được hỏi có nghi ngờ gia đình có bị đầu độc không, bà Thắm cho rằng không nghi ngờ ai, mọi việc trong gia đình đều hết sức bình thường.
Hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ. Những tin tức cập nhật tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Nếu bạn quan tâm đến vụ việc này, hãy chia sẻ video, đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để tiếp tục đón xem những thông tin mới nhất nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.